Chiều qua 23 tháng 9 tại Hà Nội, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam đã trao huân chương hữu nghị của Liên bang Nga.
Tặng đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chủ tịch phân ban Việt Nam trong Ủy ban phối hợp liên chính phủ về Trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền nhà nước Liên bang Nga, ngài Konstantin Vnukov, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam.
Đã công bố quyết định khen thưởng của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin và trao huân chương hữu nghị tặng đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Đã có những đóng góp tích cực trong việc củng cố, tăng cường phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Trong đó có quan hệ quốc phòng và hợp tác của Trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh cảm ơn Nhà nước, Chính phủ Liên bang Nga đã trao tặng huân chương hữu nghị.
Đồng thời coi đây là sự quan tâm đặc biệt của nhà nước Liên bang Nga dành cho cá nhân và Bộ Quốc phòng Việt Nam.